Liên quan tới vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang bị nhóm thanh niên đánh trọng thương tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Sáng nay, Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Lê Ngọc Tín, sinh năm 1992, Hồ Thành Quý, sinh năm 1988.
Lương Tân Em sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Cẩn sinh năm 1983, cùng trú tại ấp Vĩnh Tường 2, xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Cho rằng anh Nguyễn Đăng Khoa, cán bộ công an tỉnh An Giang chạy xe lấn làn đường nên Lê Ngọc Tín đuổi theo và cúp đầu xe anh Khoa.
Thấy vậy anh Khoa gọi điện báo công an xã Châu Phong đến giải quyết vụ việc.
Cùng lúc này Tín gọi điện huy động một nhóm thanh niên chạy đến hiện trường vây đánh anh Khoa khiến anh Khoa bị thương tích nặng.
Khi thấy lực lượng công an xã Châu Phong đến hiện trường, nhóm của Tín bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu kêu gọi các đối tượng có liên quan còn lại nhanh chóng đến cơ quan điều tra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi hành vi bao che, xúi giục, khai báo gian dối sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.